Nghị quyết số 06 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 về thực hiện có hiệu quả tiến trình hội nhập kinh tế quốc tế.
Giữ vững ổn định chính trị xã hội trong bối cảnh nước ta tham gia các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới được ban hành trong năm 2015.
Nghị quyết là một định hướng tầm nhìn giúp nhận rõ thời cơ và thách thức để Việt Nam hội nhập và cạnh tranh trong nền kinh tế toàn cầu.
Đây là một doanh nghiệp xuất khẩu sản phẩm nông sản của Việt Nam. Từ doanh thu 160 tỷ vào năm 2014 đến năm 2016, doanh thu của doanh nghiệp này đã đạt 700 tỷ đồng.
Nhận thức rõ về thời cơ hội nhập, doanh nghiệp đã đầu tư về công nghệ để sản phẩm đạt chất lượng cao.
Tuy nhiên, doanh nghiệp cũng nhìn nhận để vươn ra biển lớn, doanh nghiệp Việt Nam cần có sự trợ sức từ chính sách, cơ chế.
Để Việt Nam có thể có một cái vị thế tốt hơn khi mà nền kinh.
Tế của Việt Nam hội nhập sâu với nền kinh tế thế giới.
Thì tôi nghĩ là có một số vấn đề mà tôi thấy chính phủ cũng cần nên quan tâm.
Cái đầu tiên là chúng ta phải có cái chính sách hỗ trợ xuất khẩu tốt hơn.
Bao gồm các chính sách liên quan về thuế, hải quan, lãi suất ngân hàng, chính sách hạn chế xuất nguyên liệu thô.
Từ khi gia nhập Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.
Việt Nam đã có gần 10 năm chuẩn bị cho những FTA sâu rộng hơn ở cộng đồng kinh tế ASEAN, EU.
Và mới đây là Hiệp định Đối tác Chiến lược Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Những con tàu doanh nghiệp Việt cũng đã sẵn sàng để vươn khơi xa, khám phá những hành trình mới.
Doanh nghiệp chúng tôi thì đã chuẩn bị trước đấy khoảng 2-3 năm.
Thứ nhất là chuẩn bị về cải tiến cơ cấu lại tổ chức sản xuất, thế và chú trọng đến chất lượng của thực phẩm.
Cái chính là chúng tôi cạnh tranh.
Với hàng từ khu vực ASEAN vào bằng chính chất lượng sản phẩm của mình.
So với một quốc gia trong khu vực, hội nhập kinh tế của Việt Nam được đánh giá là tích cực hơn trong suốt thời gian dài.
Nghị quyết 06 sẽ định hướng tầm nhìn và tạo động lực cho cộng đồng doanh nghiệp.
Có thêm cơ hội để phát triển và nâng cao thương hiệu của mình trên thị trường quốc tế.
Đàm phán với các tổ chức cũng như là các nhóm nước trong khu vực cũng như trên quốc tế.
Thì có thể nói là đã đưa Việt Nam trở thành một trong những nhóm nước dẫn đầu.
Về có cái.
Độ gọi là tham gia sâu rộng trong cái toàn cầu hóa và thông qua các khuôn khổ hội nhập song phương và đa phương.
Và có thể nói là chúng ta có một cái điều kiện vô cùng thuận lợi trong những thời gian tới.
Để tạo điều kiện cho các cái nhóm sản phẩm ngành hàng và các ngành kinh tế của chúng ta.
Có điều kiện để tiếp cận thị trường.
Những cuộc gặp gỡ doanh nghiệp hội nhập và phát triển như thế này.
Là minh chứng cho sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, Chính phủ với cộng đồng doanh nghiệp.
Và để vươn ra biển lớn, cùng với những chính sách hỗ trợ.
Cộng đồng doanh nghiệp cần nỗ lực phấn đấu xây dựng thương hiệu Việt Nam, Made in Việt Nam trên trường quốc tế.
Làm chủ thị trường trong nước và thời gian tới có đội ngũ doanh nhân doanh nghiệp đạt tầm cỡ khu vực.